Với phương châm lấy chuyên môn làm tình nguyện để phục vụ cộng đồng vì an sinh xã hội.
Trong những ngày qua, tuổi trẻ khối doanh nghiệp trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh đã tham gia chiến dịch tình nguyện.
Kỳ nghỉ hồng lần thứ 17 hè 2018 với không khí thi đua sôi nổi.
Chiến dịch ra quân hỗ trợ người dân khó khăn, chăm lo cho các em thiếu nhi, thăm và tặng quà.
Cho các gia đình chính sách trên địa bàn thành phố và các tỉnh miền Đông Nam Bộ, Tây Nam Bộ.
Miền Trung, Tây Nguyên, đảo Thổ Chu, tỉnh Kiên Giang và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào, vân vân. Thì với mong muốn là đóng góp cái sức trẻ của mình để góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh trở thành một thành phố chất lượng sống tốt, hiện đại, văn minh và.
Nghĩa tình thông qua các nội dung thiết thực để hỗ trợ cho người dân khó khăn trên địa bàn huyện Nhà Bè. Tại mặt trận huyện Nhà Bè, các chiến sĩ tình nguyện của Tổng công ty Điện lực, Tổng công ty Công nghiệp.
Tổng công ty Nông nghiệp Sài Gòn, khối doanh nghiệp trung ương tại thành phố Hồ Chí Minh.
Khu chế xuất, khu công nghiệp thành phố.
Công ty Dược Sài Gòn, công ty Liskin v v đã tập huấn nuôi trồng thủy sản cho người dân.
Khám bệnh, tặng quà cho các gia đình chính sách, hộ gia đình khó khăn.
Trao tặng một căn nhà tình bạn, lắp đặt hai tuyến hẻm có hệ thống điện an toàn.
Tiết kiệm điện cho các địa phương.
Các chiến dịch hè trên địa bàn huyện Nhà Bè của năm 18 thì được sự quan tâm hỗ trợ.
Của các đơn vị trực thuộc thành đoàn.
Riêng về chiến dịch Kỳ Nghỉ Hồng năm nay thì được sự hỗ trợ của đơn vị là cụm sản xuất Thành Đoàn.
Còn riêng chiến dịch mùa xanh thì năm nay thì huyện Nhà Bè thì đón 14 trường và đại học.
Cao đẳng và trung học trên thành phố về hỗ trợ giúp bà con nhân dân.
Trong quá trình thực hiện công tác an sinh xã hội.
Đồng thời thì xây dựng các công trình giao thông nông thôn, thắp sáng đường giao thông nông thôn, tập trung xây dựng 5 tuyến đường.
Tổng giá trị 5 tuyến đường này thì nó hơn 2 tỷ đồng để hỗ trợ cho bà con mình.
Trong quá trình vươn lên trong cuộc sống.
Chiến dịch Kỳ nghỉ hồng năm nay sẽ thực hiện 6 nội dung trọng tâm.
Tình nguyện xung kích xây dựng văn minh đô thị, uống nước nhớ nguồn vì an sinh xã hội.
Xây dựng nông thôn mới, tình nguyện hướng về biển đảo quê hương.
Vì tuyến đầu Tổ quốc, tình nguyện quốc tế.